vì là vì con dâu tôi con cháu của tôi chưa chuyên được cho ai

Vua, bốn lá cho Hoàng Thái Hậu và các quan. Bên cạnh đó, màu sắc vải khi may gối cũng hết sức quan trọng. Thường thì gối của vua và Hoàng Thái Hậu có màu vàng, còn gối của các quan.
Là màu xanh, tím, tùy theo màu của ghế đặt gối. Chính bởi sự kỳ công khéo léo ấy mà đến hiện tại, cụ Chí Huệ vẫn đang trăn trở về người nối nghiệp. Tôi chưa truyền được cho ai hết cả, mới mấy người ở ngoài Hà Nội với là với con dâu tôi, con cháu của tôi chưa truyền được cho ai. Một chiếc gối như thế là làm cả cái công đoạn từ trong mà ra ngoài. Mà hồi xưa thì làm là một tuần, nhưng hiện giờ là tôi làm nửa tháng, rồi là chuyên nữa không thì cả tháng nữa. Một chiếc gối sau khi hoàn thành được bán với giá 1.500.000 đồng.
Một cái giá không phải là cao nếu so với những gì cụ Huệ vất vả làm ra.
Tuy nhiên, chỉ cần được gắn bó với nghề hay tìm được người giữ nghề là cụ đã thỏa ước nguyện.
Chiếc gối của cụ Huệ xuất hiện nhiều trong các nghi lễ lên đồng.
Bên cạnh đó, nhiều du khách quốc tế cũng đặt gối của cụ để mang về làm quà tặng cho người thân.